Chiều ngày 3 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Con Tum cho biết trường hợp nữ 19 tuổi cư trú tại thị trấn Đắc Hà.
Trở về từ Đà Nẵng có tiếp xúc gần với bệnh nhân 564 đã cho kết quả âm tính lần một với covid mười chín.
Hiện tại sức khỏe của trường hợp trên vẫn ổn định, không có triệu chứng của COVID-19.
Các trường hợp có tiếp xúc gần với trường hợp này cũng đang được cách ly và theo dõi y tế.
Hiện tỉnh Con Tum đã cách ly 86 trường hợp tại các cơ sở y tế.
Tổng số người được theo dõi cách ly tại nhà là hơn 3.500 người.